các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngày 14 tháng 3, Bộ Y tế đã có quyết định về việc ban hành hướng dẫn quản lý tại nhà đối với người mắc COVID-19, tạm gọi là F0 cách ly tại nhà.
Trong hướng dẫn ban hành theo quyết định này, ở phần hướng dẫn quản lý F0 cách ly tại nhà, Bộ Y tế yêu cầu F0 thực hiện các biện pháp phòng lây nhiễm, mục 5.4.
Theo đó, Bộ Y tế yêu cầu người mắc COVID-19 cần hạn chế ra khỏi nơi cách ly.
Điều đặc biệt, Bộ Y tế quy định F0 khi phải ra khỏi nơi cách ly phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách với những người khác.
Tuy nhiên, khi văn bản được ban hành đã có nhiều ý kiến nêu cần định nghĩa nơi cách ly mà Bộ Y tế đề cập.
Nơi cách ly là phòng mà F đang cách ly hay là nhà F đang cách ly.
Một cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC vừa nhận văn bản cũng cho biết nơi cách ly được nêu trong văn bản.
Là hơi đánh đố, chờ giải thích thêm từ Bộ Y tế.
Vì nơi cách ly cũng có thể là phòng mà F đang cách ly trong nhà, cũng có thể là nhà F đang cách ly.
Sau đó, một lãnh đạo Bộ Y tế cho biết nơi cách ly trong văn bản đồng nghĩa với nhà F0 đang cách ly.
F được ra khỏi nơi cách ly tức là F được ra khỏi nhà và đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch như hướng dẫn.
Vị lãnh đạo Bộ Y tế giải thích thêm, cũng giống như việc F0 được phép đi làm nhưng phải tuân thủ theo quy định.
Dù việc cách ly đối với F đã được nới lỏng, nhưng Bộ Y tế vẫn khuyến cáo F cần tuân thủ nguyên tắc 5K khi ra khỏi nhà.
Như đeo khẩu trang, giữ khoảng cách để hạn chế tối đa việc lây nhiễm cộng đồng.
Thưa quý vị, hiện nay số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội đa số là từ biến chủng Omicron.
Và theo báo cáo của thành phố vào tháng 3, biến thể Omicron đã ghi nhận ở 20 trên 30 quận, huyện tại thủ đô.
Trong đó có nhánh BA2 chiếm tới 87% tổng số các mẫu xét nghiệm.
Các nhà khoa học lần đầu tiên phát hiện Omicron vào tháng 11 năm 2021.
Họ nhanh chóng xác định dòng virus này tồn tại dưới ba dạng có sự khác biệt về mặt di truyền, gồm BA1, BA2, BA3.
Mỗi nhánh của Omicron có một tập hợp các đột biến riêng biệt.
Vào thời điểm đó, phổ biến nhất là BA1, nhanh chóng lan rộng khắp thế giới.
BA1 gần như chịu hoàn toàn trách nhiệm dẫn tới mức tăng đột biến kỷ lục các ca COVID-19 cuối năm 2021, đầu năm 2022.
Lúc đầu BA1 phổ biến gấp nghìn lần.
BA2, nhưng đầu năm 2022, BA2 bắt đầu chiếm một tỷ lệ lớn trong số ca nhiễm mới.
Chủng này dường như dễ lây nhiễm hơn.
Tất cả các phiên bản của Omicron đều rất dễ lây lan nên nhanh chóng lấn át các biến thể trước đó như Delta.
Một số nghiên cứu phát hiện ra BA2 thậm chí còn dễ truyền nhiễm hơn BA1.
BA2 được đặt biệt danh là biến thể tàng hình do thiếu một đột biến so với BA1.
Xét nghiệm PCR có thể tìm ra đột biến này.
Tuy nhiên, hiện tại khi Omicron đã trở thành chủng thống thể.
Việc suy luận nhanh một người nhiễm BA2 không còn là vấn đề.
Gần như tất cả các trường hợp không phải BA1 sẽ nhiễm BA2.
Một trong những đặc điểm nổi bật nhất của Omicron là khả năng tránh được phần nào sự bảo vệ của vaccine.
Nhiễm COVID-19 đột phá trở nên phổ biến hơn, đẩy số ca bệnh lên mức cao kỷ lục.
Nhưng vaccine vẫn tiếp tục bảo vệ mọi người chống nguy cơ trở nặng, đặc biệt là những người đã tiêm nhắc lại.
Khi Omicron lần đầu tiên xuất hiện, các nhà khoa học bày tỏ e ngại.
Khi biến thể này có thể tránh được khả.
Năng miễn dịch do nhiễm các biến thể trước đó.
Omicron có các đột biến làm thay đổi bề mặt của virus, khiến các kháng thể trên khó tác động.
Các nhà nghiên cứu đặt câu hỏi liệu BA2 tránh được khả năng miễn dịch có từ BA1 hay không.
Do hai biến thể này có một số đột biến khác nhau.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO khẳng định nhiễm BA1 cung cấp sự bảo vệ mạnh mẽ chống lại BA2.
Với tình trạng ca mắc COVID-19 tăng cao ở Hà Nội như hiện nay và cũng đúng vào thời điểm giao mùa.
Các triệu chứng về bệnh hô hấp khiến lượng trẻ tới Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội tăng cao trong những ngày gần đây.
Sáng ngày 14 tháng 3, khu vực đăng ký khám bệnh của Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội đông đúc.
Nhân viên bệnh viện làm việc hết công suất, hướng dẫn người dân khai báo y tế, thủ tục khám nhập viện cho trẻ.
Tại khu vực làm thủ tục, nhân viên y tế đo nhiệt độ, nhịp tim cho trẻ.
Nếu thuộc diện nhập viện điều trị, trẻ sẽ được test covid mười chín.
Để đảm bảo an toàn trong mùa dịch, bệnh viện bố trí thêm khu vực cho các bệnh nhân có nguy cơ mắc COVID-19 cao với 5 phòng khám hoạt động song song.
Chị Kim Anh, 29 tuổi ở Thanh Trì, Hà Nội đưa con 7 tháng tuổi bị ho, sốt, có đờm đến bệnh viện khám.
Chị Kim Anh nói trước khi tới tôi không nghĩ viện sẽ đông như vậy, nhiều gia đình cũng có con bị ho, sốt như con tôi.
Những hàng ghế chờ phía ngoài phòng khám đều kín chỗ, các gia đình tới khám được lấy số thứ tự và chờ đến lượt.
Khu vực chờ ngoài sân dành cho những người chưa tới lượt hoặc chờ.
Những ngày gần đây, cơ sở y tế này tiếp nhận khoảng 700 đến 900 bệnh nhân một ngày, trong đó 10% bệnh nhi tới khám do liên quan COVID-19.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Mai Hoàn, trưởng khoa khám bệnh đa khoa Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Vài tuần trở lại đây, lượng bệnh nhi đến khám tăng, 2/3 là những trẻ có những triệu chứng về hô hấp như ho, đờm, sốt.
Một số trẻ mắc bệnh nặng, viêm phổi có yếu tố sốt cao, co giật, chuyển từ tuyến dưới lên phải vào khu hồi sức cấp cứu.
Theo tiến sĩ Hoàn.
Nhiều trẻ ban ngày khỏe mạnh bình thường, tới đêm lại khò khè khó ngủ.
Tình trạng của con khiến các bậc phụ huynh lo lắng, vì vậy không chỉ khám chữa cho trẻ.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Nhi Trung ương còn thực hiện công tác tư tưởng để trấn an tâm lý người nhà.
Chị Nguyễn Thị Hương, Gia Lâm, Hà Nội đưa con 5 tháng tuổi bị sốt ho, không có tiền sử mắc COVID-19 đến chờ khám bệnh.
Chị Hương nói: "Tôi có chút lo lắng vì tình hình dịch bệnh đang phức tạp.
Tuy nhiên đến đây được các bác sĩ hướng dẫn tư vấn tôi thấy an tâm hơn.
Để rút ngắn thời gian làm thủ tục, tiến sĩ Hoàn khuyến cáo các gia đình có thể đăng ký khám online trước khi đến.
Và chuẩn bị kỹ những vật dụng cần thiết như nước uống, bỉm sữa, bảo hiểm y tế, giấy khai sinh.
Bên cạnh tình trạng trẻ em đến viện khám tăng cao những ngày gần đây tại các bệnh viện nhi.
Thì người từng là F0 ở Hà Nội cũng đổ xô đi khám và điều trị do lo ngại hậu Covid.
Dù được xác định tỷ lệ gặp nguy hiểm thấp do tiêm đủ 3 mũi vaccine.
Nhưng nhiều người vẫn tới khám tại các trung tâm điều trị hậu COVID vì gặp phải những vấn đề về sức khỏe sau khi đã âm tính SARS-CoV-2.
Thời gian gần đây, Bệnh viện Thanh Nhàn Hà Nội đã thiết lập một khu điều trị riêng cho những bệnh nhân gặp vấn đề về sức khỏe.
Sau khi kết thúc quá trình điều trị covid mười chín.
Theo bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch COVID-19 Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Trong thời gian gần đây, tỷ lệ nhiễm Omicron khá cao, tất cả các đối tượng từ trẻ đến già nếu có tiếp xúc nguồn lây đều có thể tái nhiễm.
Những đối tượng có nguy cơ tái nhiễm cao là người già bị suy giảm miễn dịch, người có bệnh lý nền và trẻ chưa được tiêm vaccine.
Cá biệt tái nhiễm có thể gặp ở người trẻ, vì vậy người dân không thể chủ quan.
Biến chủng liên tục thay hình đổi dạng, thay tính chất miễn dịch, cơ thể không nhận diện được sẽ tái nhiễm.
Tất cả các bệnh nhân tới khám đều được sàng lọc ngay từ ngoài cửa, được đi theo làn riêng và sẽ điền đầy đủ thông tin khai báo y tế trước khi vào khám bệnh.
Được biết, tại khu điều trị hậu COVID-19 tại Bệnh viện Thanh Nhàn có trung bình hơn 100 bệnh nhân khám hậu COVID-19 một ngày.
Đối tượng thường gặp là người già trên 60 tuổi.
Cá biệt có một số bạn rất trẻ sau khi ra viện, tình trạng suy hô hấp không cải thiện nên đã quay trở lại điều trị.
Với những trường hợp nghi nhiễm mắc covid mười chín được yêu cầu thực hiện test nhanh.
Nếu âm tính sẽ được chuyển tới phòng hậu khám COVID, còn trường hợp dương tính sẽ được bác sĩ hướng dẫn tới khu sàng lọc tiếp theo.
Bệnh nhân xếp hàng chờ tới lượt tại khu khám hậu Covid.
Tại đây, các bác sĩ sẽ hỏi các thông tin về tình trạng hiện tại của bệnh nhân sau quá trình điều trị COVID-19 vừa qua để đưa ra các hướng giải quyết cho bệnh nhân.
Một số người già được yêu cầu kiểm tra nồng độ oxy trong máu, nhịp tim.
Với những người gặp vấn đề về hô hấp và phổi sẽ được đưa sang phòng chụp X quang theo chỉ định của bác sĩ.
Bác Nga 62 tuổi đã hết COVID-19 được một tuần, sau đó có triệu chứng đau ngực từ trước ra sau, ho nhiều, sau đó đã sử dụng thuốc kháng sinh để điều trị.
Lo ngại gặp vấn đề hậu COVID-19 nên đã tới viện để kiểm tra.
Sau khi tiến hành chụp X quang, bác sĩ nhận định phổi của bác Nga có dấu hiệu xơ nhẹ.
Theo bác sĩ Hường khuyến cáo, sau khi bệnh nhân COVID-19 xuất viện, các bác sĩ cần căn cứ vào việc dùng thuốc của F0 sau điều trị để có cách xử trí phù hợp.
Ngoài ra, những người có bệnh lý nền sau khi khỏi.
Covid 19 cần tới tái khám trong một tuần đầu tiên để được xét nghiệm và tiên lượng, qua đó can thiệp sớm nếu cần thiết.
Hy vọng qua những lời khuyến cáo từ bác sĩ Hường, những bệnh nhân từng mắc COVID-19 sẽ đặc biệt chú ý về thời gian tái khám để kịp thời phát hiện và điều trị trước khi bệnh tiến triển nặng.
Tại tỉnh Hưng Yên, dịch COVID-19 đã có những dấu hiệu thuyên giảm.
Và mới đây, UBND tỉnh Hưng Yên cũng đã cho phép nhiều dịch vụ kinh tế xã hội được hoạt động trở lại từ ngày 15 tháng 3.
Sau thời gian hạn chế vì dịch COVID-19.
Ngày 14 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên cho biết đơn vị này đã đồng ý chủ trương cho phép nhiều hoạt động kinh tế xã hội mở cửa trở lại từ ngày 15 tháng 3 sau thời gian đóng cửa vì dịch COVID-19.
Theo đó, các hoạt động karaoke, massage, quán bar, vũ trường, game, rạp chiếu phim, gym, yoga, spa, cơ sở làm đẹp, cơ sở cắt tóc gội đầu, các dịch vụ ăn uống.
Các hoạt động văn hóa thể thao, đám hiếu, đám cưới, đám hỏi và các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng được hoạt động trở lại.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên yêu cầu các cơ sở khi hoạt động trở lại phải đảm bảo thực hiện nghiêm 5K theo quy định.
Cũng từ ngày 15 tháng 3, học sinh các cấp ở tỉnh sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Hưng Yên yêu cầu các đơn vị quản lý giáo dục, cơ sở giáo dục căn cứ tình hình dịch và kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 tại địa phương.
Tính từ cấp xã để có phương án tổ chức cho học sinh đến trường học tập.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Hưng Yên đề nghị các địa phương sẵn sàng các phương án tổ chức dạy học.
Để đảm bảo linh hoạt chuyển đổi hình thức dạy học, kịp thời ứng phó với tình huống dịch xảy ra tại trường học địa phương.
Liên quan đến việc điều trị nhiễm COVID-19 tại nhà, tỉnh Hưng Yên quy định sẽ kết thúc cách ly điều trị tại nhà đối với F0 không triệu chứng.
Triệu chứng nhẹ khi cách ly, điều trị đủ 7 ngày và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 âm tính.
Việc xét nghiệm do nhân viên y tế thực hiện hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát trực tiếp của nhân viên y tế.
Hoặc gián tiếp qua phương tiện từ xa.
Dù đã được nới lỏng nhiều hoạt động nhưng người dân vẫn nên áp dụng những biện pháp phòng chống dịch một cách an toàn và hiệu quả.
Còn tại Bến Tre, hiện nay, với việc địa bàn tỉnh có các ca mắc tiếp tục tăng cao và có biến chủng Omicron.
Thành phố Bến Tre đã cho tất cả các cấp học dừng học trực tiếp.
Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Bến Tre, đến đầu buổi chiều ngày 14 tháng 3.
Toàn tỉnh ghi nhận thêm hơn 1.300 ca nhiễm mới, trong đó có 541 ca có liên quan đến các cơ sở giáo dục.
Như vậy đến nay tỉnh Bến Tre có đến trên 7.600 ca nhiễm COVID-19 có liên quan đến lĩnh vực trường học.
Từ sáng ngày 14 tháng 3, thành phố Bến Tre đã cho tất cả các cấp học trên địa bàn dừng học trực tiếp.
Chuyển sang học trực tuyến.
Ở các huyện còn lại, nếu trường học ở cấp độ 3 trở lên thì chuyển sang học trực tuyến.
Ông Võ Văn Quân, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân huyện Bình Đại cho biết.
Dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện đang gia tăng.
Địa phương đang triển khai quyết liệt các biện pháp ứng phó.
Ông Quân nói, dịch bệnh đang phức tạp với nhiều ca mắc là học sinh, cán bộ.
Bình Đại đang ở cấp độ 2 nhưng một số xã ở cấp độ 3.
Trường nào ở cấp độ 3 thì cho học trực tuyến.
Học sinh không có triệu chứng phải cách ly tại nhà, theo dõi chứ tập trung không có chỗ.
Học sinh có triệu chứng phải khai báo y tế để theo dõi.
Hiện tỉnh Bến Tre vẫn đang phối hợp chặt chẽ và tuyên truyền cùng người dân phòng chống dịch một cách hiệu quả hơn.
Ngày 14 tháng 3, tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đồng Nai vừa ghi nhận thêm 3.000 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy, số ca nhiễm bệnh trên địa bàn tỉnh đang có dấu hiệu giảm.
Các ca dương tính với SARS-CoV-2 tại Đồng Nai gần đây đa số dưới 18 tuổi và có sức đề kháng cao.
Và phần lớn cũng được tiêm từ 1 đến 2 mũi vaccine COVID-19.
Để đáp ứng nhu cầu cách ly của người dân không có điều kiện cách ly tại nhà.
Đồng Nai vẫn duy trì 18 khu cách ly tập trung với số giường trên 3.000.
Ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 vẫn ở mức cao.
Nhưng số ca chuyển nặng, nguy kịch, tử vong mỗi ngày không tăng.
Đó là một tín hiệu tốt.
Đa số các ca nhiễm Omicron chủ yếu là người dưới 18 tuổi.
Đã được tiêm vaccine, sức đề kháng cao nên tỷ lệ bệnh chuyển nặng tử vong thấp hơn so với trước, ông Vũ nói.
Cũng liên quan đến tình hình dịch COVID-19.
Ông Nguyễn Sơn Hùng, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu các địa phương.
Xem lại kịch bản ứng phó với biến chủng Omicron.
Ông Hùng cũng yêu cầu ngành y tế tập trung phòng chống dịch và điều trị cho bệnh nhân COVID-19 trở nặng.
Tránh nguy cơ quá tải cho ngành y tế.
Ông Hùng nhấn mạnh, hiện nay đa số F0, F1 là học sinh và giáo viên.
Nên chúng tôi có đề nghị Sở Giáo dục Đào tạo Đồng Nai.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp tại trường học.
Đảm bảo an toàn cho học sinh, giáo viên, nhanh chóng tuyên truyền lấy ý kiến phụ huynh.
Để sớm triển khai tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Bên cạnh đó, lãnh đạo tỉnh cũng yêu cầu ngành y tế và các địa phương.
Tăng tốc tiêm vaccine covid mười chín mũi 3 cho người trên mười hai tuổi để đảm bảo an toàn.
Còn Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Đồng Nai, ông Võ Ngọc Thạch cho hay.
Hiện nay ngành giáo dục và địa phương đang phối hợp chặt chẽ khi ra quyết định.
Nên học trực tiếp hay chuyển sang học trực tuyến ở những thời điểm khác nhau của dịch bệnh.
Khi phải chuyển sang học trực tiếp thì cho thiệt thòi, thầy cô thêm vất vả.
Do đó không còn cách nào khác là phải tiếp tục nỗ lực để vừa duy trì học tốt trực tiếp.
Lẫn cả trực tuyến nếu có học sinh bị cách ly hay cả trường phải tạm chuyển sang học trực tuyến.
Vì địa bàn đóng chân trở thành vùng cam.
Việc quyết định cho học sinh chuyển từ học trực tiếp sang trực tuyến.
Tùy vào cấp độ dịch của mỗi phường xã do Chủ tịch Ubnd phường xã quy định.
Theo đó, những phường có dịch ở cấp độ 3 màu cam, trường học ở địa bàn đó.
Sẽ chuyển từ học trực tiếp sang học trực tuyến.
Việc cho học sinh đi học trực tiếp trở lại vào thời điểm nào?
Cũng do các địa phương quyết định căn cứ vào tình hình dịch bệnh.
Thưa quý vị, về tình hình dịch tại Trung Quốc, theo thống kê, từ đầu năm 2022 đến nay,
Trung Quốc ghi nhận số ca lây nhiễm trong cộng đồng có biểu hiện triệu chứng cao hơn.
So với cả năm 2021, trong bối cảnh biến thể Omicron làm bùng phát các ổ dịch.
Từ thành phố Thượng Hải đến Thâm Quyến.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NSC ngày 14 tháng 3 cho biết, Trung Quốc ngày 13 tháng 3 phát hiện thêm
Ca lây nhiễm trong cộng đồng có biểu hiện triệu chứng, nâng tổng số ca mắc covid mười chín.
Từ đầu năm đến nay lên hơn 9.000 ca, cao hơn so với tổng cộng 8.378 ca trong cả năm 2021.
Nếu tính cả số ca nhập cảnh, Trung Quốc ghi nhận 1.437 ca mắc mới.
Giảm so với 1.938 ca một ngày trước đó.
Liên tiếp 2 ngày 13 và 14 tháng 3, số ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng của Trung Quốc đại lục.
Đều vượt mức 1.000 ca một ngày, con số này có thể thấp hơn nhiều nước khác.
Nhưng vẫn là đáng kể đối với quốc gia trung thành với chiến lược chống dịch triệt để như Trung Quốc.
Ông Trương Văn Hoành, chuyên gia bệnh truyền nhiễm nổi tiếng tại Trung Quốc cảnh báo trong bài viết.
Ngày 14 tháng 3 trên Caixin rằng, dù vậy số ca mắc mới nói trên vẫn chỉ đang ở giai đoạn đầu.
Của một đợt tăng mạnh. Ông Trương viết, nếu nước ta nhanh chóng mở cửa sẽ có lượng lớn.
Người mắc bệnh trong thời gian ngắn, dù tỷ lệ tử vong thấp đến đâu đi nữa.
Nó vẫn sẽ gây áp lực lên nguồn lực y tế và tạo ra cú sốc ngắn hạn cho đời sống xã hội.
Gây thiệt hại không thể cứu vãn cho gia đình và xã hội.
Nguyên nhân số ca nhiễm của Trung Quốc đã lên tới mức cao kỷ lục kể từ đợt dịch lớn đầu tiên.
Tại Vũ Hán vào đầu năm 2020, chủ yếu là do chủng phụ BA2 của Omicron. Các nghiên cứu ban đầu cho.
Thấy chủng phụ BA2 dễ lây lan hơn chủng mẹ, dù Omicron vốn đã có khả năng lây nhiễm nhanh hơn.
Chủng nCoV gốc và các biến chủng khác. Như vậy, tính đến ngày 13 tháng 3, Trung Quốc ghi nhận
Ca mắc covid mười chín có biểu hiện triệu chứng, kể cả các ca cộng đồng và nhập cảnh.
Trong đó có 4.636 ca tử vong. Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn.
Diễn biến khá phức tạp khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới. Chủng Omicron đang là.
Ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay, có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây nhanh chóng.
Vì vậy, chúng ta không được chủ quan, hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân.
Ở nơi công cộng như giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.